Năm nay, dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 kéo dài nhiều ngày cũng là lúc các tour khám phá tham quan biển đảo tiếp tục được rất đông du khách lựa chọn khi đến với Bình Định.
Do đó, vấn đề bảo đảm an toàn cho người dân và du khách khi lưu thông trên các tuyến đường thủy luôn được lực lượng chức năng của tỉnh Bình Định chú trọng.
Những ngày này tại bến Hàm Tử, thành phố Quy Nhơn, liên tục có các đoàn du lịch cano cao tốc đến đảo Nhơn Châu.
Khách bước lên tàu, điều đầu tiên những người làm dịch vụ nhắc nhở là phải mặc ngay áo phao. Đây là một trong những điều kiện bắt buộc để tàu được xuất bến.
Đi đến đây thì em cảm thấy rất là an toàn và an tâm, tại vì mình có áo phao đầy đủ, nhân viên cũng nhắc mình nhiệt tình.
Trước khi đi là mình phải kiểm tra là trước khi di chuyển là kiểm tra máy móc dỡ lên, kiểm tra máy nhớt, xăng dầu đầy đủ.
Rồi xong rồi khi mà hành khách xuống thì hướng dẫn cho hành khách bận áo phao rồi ngồi tại chỗ.
hiện tỉnh bình định có khoảng ba trăm linh
300 phương tiện, trong đó có một nửa là tàu cao tốc chuyên phục vụ du lịch ở khu vực các xã Nhơn Hải, Nhơn Lý, Nhơn Châu.
Không để xảy ra tai nạn đường thủy luôn là mục tiêu quan trọng mà Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bình Định đặt ra, nhất là những dịp nghỉ lễ lớn.
Tại nhiều điểm du lịch bằng tàu thuyền luôn có sự kiểm tra giám sát chặt chẽ của lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy.
Bên cạnh đó thì chúng tôi vẫn có thực hiện công tác phòng ngừa đấu tranh chống các loại tội phạm, là đề phòng các tội phạm liên quan đến trộm cắp, chèn ép người dân, người hành khách đến đi du lịch tại Bình Định để mà đảm bảo được cái việc du lịch của người dân tại địa bàn tỉnh Bình Định được an toàn.
Kết hợp công tác kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông cũng phối hợp với các chủ doanh nghiệp, chủ phương tiện thực hiện ký cam kết đảm bảo điều kiện an toàn kỹ thuật khi hoạt động, tuân thủ quy định khi vận chuyển khách du lịch.
Ngoài ra, phối hợp với các địa phương tăng cường bố trí các tổ kiểm tra tại bến bãi và tuần tra lưu động trên tuyến nhằm phát hiện kịp thời các vi phạm, giảm thiểu nguy cơ tai nạn có thể xảy ra.